Thưa quý vị, cơ quan thi hành án hình sự công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức thi hành quyết định.
Thi hành án phạt tù đối với đối tượng Huỳnh Thục Vi về tội xúc phạm quốc kỳ.
Và đây là đối tượng đã có nhiều hoạt động luận điệu xuyên tạc chống phá các chủ trương, đường lối.
Chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trước đó vào ngày 30 tháng 11 năm 2018, Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã tuyên phạt Huỳnh Thục Vi.
Chú tại thị xã Buôn Hồ 2 năm 9 tháng tù giam về tội xúc phạm quốc kỳ.
Do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã ra quyết định.
Hoãn chấp hành án phạt tù đối với Huỳnh Thục Vi.
Tuy nhiên, trong thời gian được hoãn chấp hành án, Huỳnh Thục Vi liên tục thực hiện các hành vi.
Vi phạm pháp luật gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Cơ quan thi hành án hình sự công an thị xã Buôn Hồ đã đề nghị Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ.
Ra quyết định hủy quyết định hoãn chấp hành án đối với Huỳnh Thục Vi.